Chiều ngày 21 tháng 12, Thủ tướng Vương quốc Campuchia Samdech Techo Hun Sen cùng đoàn đại biểu cấp cao Chính phủ Hoàng gia Campuchia.
Đã kết thúc tốt đẹp chuyến thăm chính thức nước ta theo lời mời của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Trong thời gian ở thăm Việt Nam, Thủ tướng Vương quốc Campuchia Techo Hun Sen đã hội đàm và hội kiến với các nhà lãnh đạo Việt Nam.
Trong bầu không khí đoàn kết hữu nghị, hiểu biết và tin cậy lẫn nhau, lãnh đạo cấp cao hai nước đã trao đổi ý kiến sâu rộng.
Về mối quan hệ hữu nghị và hợp tác toàn diện giữa nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và Vương quốc Campuchia.
Và các vấn đề quốc tế, khu vực mà hai bên cùng quan tâm.
Hai bên nhất trí cho rằng việc củng cố và phát triển quan hệ hữu nghị, hợp tác Việt Nam Campuchia.
Có ý nghĩa đặc biệt quan trọng đối với hai nước, cam kết tiếp tục củng cố và phát triển quan hệ hai nước.
Theo phương châm láng giềng tốt đẹp, hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện, bền vững lâu dài.
Thực hiện đầy đủ các nguyên tắc đã được nêu trong các tuyên bố chung Việt Nam Campuchia.
Hai bên nhất trí tăng cường các cuộc gặp gỡ, tiếp xúc cấp cao, trao đổi đoàn các cấp.
Khuyến khích các hoạt động giao lưu giữa nhân dân, nhất là giữa các địa phương biên giới.
Hai bên nhấn mạnh tầm quan trọng của việc giáo dục nhân dân hai nước.
Hiểu biết về truyền thống đoàn kết hữu nghị, giúp đỡ lẫn nhau giữa hai dân tộc.
Hai bên cũng nhất trí phối hợp tổ chức các hoạt động kỷ niệm 50 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Campuchia.
Nhằm tăng cường sự hiểu biết giữa nhân dân hai nước, đặc biệt là thế hệ trẻ.
Và giao Bộ Ngoại giao hai nước chuẩn bị các hoạt động kỷ niệm này.
Về biên giới, hai bên nhất trí giao Ủy ban Liên hợp phân giới cắm mốc hai bên.
Phối hợp giải quyết bằng các giải pháp công bằng, hợp lý.
Cả hai bên chấp nhận được nhằm sớm hoàn thành công tác phân giới cắm mốc biên giới trên đất liền.
Cũng như giải quyết tốt các vấn đề nảy sinh trên toàn tuyến biên giới.
Theo các cơ chế hiện có và tinh thần láng giềng hữu nghị giữa hai nước.